Bố và con, dù không phải quê hương nhưng có một sợi dây thân tình đặc biệt. Ở đây lưu giữ nhiều ký ức tuổi thơ trọn vẹn của con.
Những ngày được bố chở từ Cộng Hòa qua Phú Nhuận học, vừa ngồi trên xe, vừa ăn xôi mặn hay cơm tấm, nhìn ngắm phố phường.
Những cơn mưa chiều ào ào nhưng chóng tạnh, chui trong áo mưa nhưng cứ 2 phút lại hỏi, bố ơi về tới đâu rồi?
Tất cả những con đường ấy hôm nay vẫn sáng đèn nhưng vắng lặng không một bóng người.
Sài Gòn đang ốm nặng lắm bố ạ.
Con luôn có tình cảm đặc biệt với những nơi con chọn sinh sống, Hải Phòng, London và bây giờ là Sài Gòn.
Con thiết tha muốn được là một phần của thành phố này, được sống một cuộc đời trọn vẹn của một công dân, nghĩa tình và trách nhiệm với nơi đã cho mình rất nhiều điều.
Là nơi có ngôi nhà đầu tiên của con, là quá khứ ngọt ngào, hiện tại thân thương và tương lai tươi sáng.
Sài Gòn đã là nhà của con và con sẽ vẫn thủy chung.
Sẽ hết mình với thành phố này chừng nào con còn thở.
Vậy nên, dù đặc biệt nguy hiểm, nhưng con và các bạn sẽ vẫn xuống đường bằng cách này hay cách khác để tiếp tục chăm sóc cho những cảnh đời mỏi mệt, thiếu đói đến cùng cực khi trái tim bao dung của Sài Gòn đang đập chậm lại và cũng có những lúc tưởng như không gánh gồng nổi nữa.
Họ lẩn khuất sau những hàng cây, những trạm xe buýt, những gầm cầu, những xóm trọ bị bỏ quên. Và họ đói.
Điều con và bạn bè mang tới cho họ.
Không chỉ là bánh mì, là chăn ấm, mà hơn cả là tình yêu thương của con người.
Người ta không nhất thiết phải quen biết thì mới quan tâm, mới tốt với nhau.
Là đồng loại, là đồng bào, là đủ để thương nhau không cần điều kiện, nhất là giữa những ngày khó khăn đi vào lịch sử này.
Khi con đi sâu vào trong những hẻm tối nhất để tận mắt chứng kiến các bạn công nhân đang mắc kẹt lay lắt trong những phòng trọ lụp sụp.
Con nhớ tới bố đã luôn là người ở lại sau.
trong mọi buổi tiệc tùng
Mọi buổi tiệc tùng liên hoan.
Không phải để say sưa hay chụp hình, mà là để lặng lẽ chia đồ ăn còn lại vào các túi để tặng các cô chú công nhân của bố mang về.
Khi con bước tới đắp tấm mền cho những người anh em không nhà cửa đang say ngủ trên lề đường.
Con nhớ tới bố đã bỏ xe, bỏ qua quần tây áo đẹp để đẩy dùm xích lô chất đầy hàng giữa trưa nắng cho một bác lớn tuổi chỉ vì trông bác ấy tội quá.
Khi con trở về nhà lúc nửa đêm với chiếc giỏ đã hết sạch bánh mì.
Con nhớ tới đã bao lần cùng bố đọc đi đọc lại Những Người Khốn Khổ.
Và lần này, con chọn làm Jean Valjean để thương Sài Gòn theo cách của mình.
Bố hãy an tâm, con sẽ luôn cố gắng giữ gìn chính con và các bạn như giữ gìn tình yêu thương vô bờ bố luôn dành cho con.
Để có cuộc sống bình yên, chúng ta sẽ không thể né tránh những hy sinh cần thiết.
Dù có chuyện gì xảy ra, con cũng sẽ không hối hận vì lựa chọn này của mình.
Con muốn dùng chính cuộc đời của mình.
Để thực hành tình yêu thương từ những bài học trong thời gian ngắn ngủi được sống cạnh bố.
Người chẳng theo đạo gì nhưng lại gửi con đi học giáo lý ở nhà thờ.
Bố không chọn tôn giáo cho con, nhưng chọn gửi con tới nơi dạy tình yêu thương.
Học được gì là tùy ở con.
Ở nơi ấy, con vẫn nhớ những câu hát tới tận giờ.
Đâu có tình yêu thương, ở đấy có Đức Chúa Trời.
Đâu có lòng từ bi là ở đấy có ân sủng người.
Đâu có tình bác ái.
Thì Chúa chúc lành không ngơi.
Đầu ý hợp tâm đầu, ở đấy chứa chan nguồn vui.
Tất cả những điều con nghĩ, những việc con làm, sau cùng là vì con là con của bố.
Hãy chúc lành cho con để chúng con có thể đi cùng Sài Gòn vượt qua cơn bạo bệnh này.
Ngày đầu tiên bình yên, con hứa sẽ bay về liền và làm bò nướng cho bố ăn.
Hãy đợi con nhé.
Mong bố sẽ luôn bình an. Quý vị và các bạn vừa lắng nghe.
Thư của một người con gửi cho bố của mình. Trong những ngày Sài Gòn đang gồng mình chống chọi với dịch bệnh thì có những con người vẫn.
Âm thầm lặng lẽ cứu giúp các mảnh đời bất hạnh. Đó chính là những nhóm thiện nguyện như bánh mì Sài Gòn không đồng. Họ không phải những người dỗi việc, mua vui, mà tất cả đều vì tình nghĩa đồng bào, vì nặng lòng với mảnh đất Sài Gòn thân thương. Xin cảm ơn những ổ bánh mì, những tấm lòng hảo tâm. Mong rằng tất cả mọi người sẽ luôn đoàn kết, đồng lòng, vững tin vào một ngày mai tươi sáng.
Ngày mà Sài Gòn ồn ào náo nhiệt trở lại.
Chương trình Những lá thư thời Covid-19 cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi lắng nghe.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Là người xin một lần khi nằm xuống. Nhìn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé